Ban Kinh tế Trung ương phối hợp với tỉnh ủy Thanh Hóa đã tổ chức hội thảo Phát triển bền vững tỉnh Thanh Hóa đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Tham dự hội thảo có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình cho biết Bộ Chính trị, Ban Bí thư nhận thấy tỉnh Thanh Hóa có những tiềm năng rất lớn, là mảnh đất địa linh nhân kiệt.
Thanh Hóa còn có nguồn lực con người với 4,65 triệu dân.
Vị trí của tỉnh Thanh Hóa mang ý nghĩa chiến lược trong sự phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng của đất nước.
Đồng chí khẳng định rằng việc phát triển theo hướng công nghiệp là hướng đi khả thi, đúng đắn. Tuy nhiên, Thanh Hóa phải có lộ trình phát triển với trọng tâm rõ ràng.